Thôn Pín Tủng, xã Phố Là, huyện Đồng Văn là nơi phát hiện ca mắc COVID-19 tại Hà Giang.
Là vùng đồi núi giáp biên, cuộc sống của người đồng bào và nhân dân nơi đây rất khó khăn.
Kinh tế chỉ phụ thuộc vào cây ngô trồng trên những dãy núi đá tai mèo sắc nhọn.
Quyết tâm không để dịch lây lan ra cộng đồng, các cán bộ y tế đã túc trực 24 trên 24 giờ.
Cùng nhân dân chống dịch. Hiện thôn Pín Tủng đang được phong tỏa.
Để truy vết nguồn gốc lây bệnh của ca nhiễm 268, hiện có 17 cán bộ y tế dự phòng đang nằm vùng.
Cùng người dân chống dịch, hàng ngày đến từng hộ dân thăm khám rồi tuyên truyền dịch ra tiếng Mông.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng các anh xác định cách ly cùng bà con, do đó các cán bộ y tế được dân tin, dân quý.

Là người đứng đầu hệ thống y tế dự phòng tỉnh, bác sĩ Nguyễn Trần Tuấn hiểu được sự phức tạp của ca bệnh này.
Một tuần, ba lần anh lặn lội hơn 150 km lên thôn Pín Tủng, vừa động viên anh em làm nhiệm vụ, vừa nắm bắt tình hình truy rõ nguồn gốc lây nhiễm.
nhiệm vụ phòng chống dịch đang được những chiến sĩ khoác áo blue trắng khẩn trương từng giờ với sự đồng lòng quyết tâm và trách nhiệm với nghề

Các cán bộ y tế dự phòng tỉnh Hà Giang luôn cống hiến hết mình nơi tuyến đầu chống dịch, vừa động viên anh em làm nhiệm vụ, vừa nắm bắt tình hình truy rõ nguồn gốc lây nhiễm.
Nhiệm vụ phòng chống dịch đang được những chiến sĩ khoác áo blue trắng khẩn trương từng giờ với sự đồng lòng, quyết tâm và trách nhiệm với nghề.
Các cán bộ y tế dự phòng tỉnh Hà Giang luôn cống hiến hết mình nơi tuyến đầu chống dịch.